Ngày 8 tháng 11 tại tỉnh Thái Nguyên, Bộ Giáo dục và Đào tạo phối hợp với Trung ương Hội hữu nghị Việt Nam Lào và Đại học Thái Nguyên.
Đã tổ chức chung kết cuộc thi Hùng biện tiếng Việt cho lưu học sinh Lào tại Việt Nam năm 2015.
Với chủ đề Việt Nam đất nước tôi yêu, 12 thí sinh xuất sắc đến từ 12 trường đại học trong cả nước đã trình bày phần thi của mình bằng tiếng Việt.
Có kèm theo các hình thức minh họa phong phú, hấp dẫn với nội dung ca ngợi truyền thống lịch sử, văn hóa của Việt Nam.
Kết thúc cuộc thi, ban tổ chức đã trao giải đặc biệt và bằng khen của Trung ương Hội hữu nghị Việt Nam Lào cho thí sinh Bun Sukhaluk.
Đến từ trường Đại học Sư phạm, Đại học Thái Nguyên với phần dự thi mang chủ đề Tình hữu nghị Việt Nam, Lào.
Ngoài ra, ban tổ chức cũng đã trao một giải nhất, ba giải nhì, 7 giải ba cho các thí sinh đã có thành tích cao trong cuộc thi.